Xã Tam Hợp là một xã biên giới, bản Phồng lại ở sâu bên trong thung lũng, ngay giáp đường biên với nước bạn Lào.
Con đường vào đến bản Phòng rồi tiếp đến khu vực xảy ra vụ án khoảng 30 km, vượt qua nhiều quãng rừng núi, trèo đèo lội suối.
Cần có người địa phương dẫn đường để tránh đi lạc.
Sau nhiều giờ đồng hồ, đoàn công tác của cơ quan công an tiếp cận một hiện trường kinh hoàng.
Chưa từng xảy ra trên địa bàn toàn tỉnh.
Xác định đây là một vụ án trọng điểm phức tạp.
Ban giám đốc và cũng như là Bộ Công an hết sức quan tâm và chỉ đạo sát sao ngay từ đầu.
Chúng tôi đã thành lập hội đồng khám nghiệm hiện trường, tử thi và có mặt ngay trong đêm. Hiện trường trên xảy ra trên khu vực hiện trường rất rộng, thì với phương châm là luôn thận trọng, tỉ mỉ, chính xác, khách quan, toàn diện, thì các cái cán bộ và giám định viên.

có ai là người ở gần hoặc đi qua hiện trường vào thời điểm này hay không
Thu thập thông tin, ghi lời khai của toàn thể dân bản gặp rất nhiều khó khăn.
Bản Phòng là nơi sinh sống của bà con dân tộc Tày Pọn.
Một dân tộc chỉ còn duy nhất hai bản ở Việt Nam, đó là ở xã Tam Đình và Tam Hợp của Nghệ An.
Những bà con ở đây biết tiếng dân tộc Kinh rất ít.
Họ cũng là những người vốn sống biệt lập với thế giới bên ngoài nên luôn có tâm lý né tránh.
Việc giao tiếp gần như bất khả thi. Nếu cần trao đổi thông tin bắt buộc phải nhờ người thạo tiếng để phiên dịch.
Thu thập thông tin nhưng lại gặp trở ngại về ngôn ngữ giao tiếp, trở ngại cả về mặt yếu tố tâm lý.
Nên đây thực sự là một thách thức với tổ công tác này.
Tuy nhiên, thách thức chỉ là động lực để các cán bộ chiến sĩ có thể phát huy được tinh thần vượt khó của mình mà thôi.
Có một đồng chí công an huyện Tương Dương là người gốc, người Tây Phòng này.
Nhưng mà lại sinh ra lớn lên ở thị trấn Tương Dương nên về quê cũng không biết tiếng luôn.
Cho nên.
Là một dân tộc đặc biệt nên là việc khó khăn.
Họ cũng rất ngại trong việc tiếp xúc với cán bộ công an.
Mà chỉ ở đây là vùng biên giới nên họ có quan hệ rất thân thiết với cán bộ biên phòng, công an bộ đội biên phòng.
Cho nên việc cơ quan điều tra công an tỉnh đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng để hướng dẫn, phối hợp với họ.
Công an biên phòng là nằm vào từng hộ dân, nắm dân, nắm người, nắm tư tưởng diễn biến của họ.
Song song với đó, tổ trinh sát cắm tại bản có nhiệm vụ chính là.
Nhận định xem những ai là người thuận tay trái và có khả năng là đối tượng của vụ án.
Rất nhiều đàn ông trong bản đã được các trinh sát ngầm quan sát thông qua các công việc thường ngày.
Tuy nhiên, chưa có ai là người đáng nghi vấn nổi lên.
Hơn 10 ngày đầu tiên thực sự là một cuộc đấu trí, đấu lý.
Không hề mảy may có một thông tin nào đáng giá có thể tháo gỡ được nút thắt của chuyên án.
Mỗi ngày trôi qua là sự lo lắng lại tăng lên.
Khi thủ phạm còn chưa bị phát hiện.
Thì địa bàn còn bất an hoặc nguy hiểm hơn.
Đối tượng sẽ trốn thoát, công tác truy bắt sẽ càng gặp khó khăn hơn.
Cùng thời điểm này, dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an.
Cục Cảnh sát Hình sự tiếp tục tham gia đấu tranh chuyên án cùng lực lượng điều tra của Công an tỉnh Nghệ An.
Khi mà vào đến tiện hiện trường ấy, thì chúng tôi đi như vậy là băng đèo lội suối, đi rất là vất vả.
Mà phải nói là không thể mặc quần áo dài được, mà chỉ có mặc quần cộc và áo cộc thôi để đi vào trong kia.
Trong bản phòng. Thế khi vào đến hiện trường thì các đồng chí thấy là một cái cảnh tượng rất là sợ hãi, là rùng rợn.
Là coi như là ở cái xung quanh là rừng núi, mà cái xóm mà nơi mà anh Thọ bị giết hại cùng gia đình ấy.
Thì chỉ có vài ba cái lều lán gọi là cái bản giọt dẹt.
Lúc này, toàn thể ban chuyên án đều thống nhất quan điểm.
Vụ thảm án xảy ra là do mâu thuẫn nội bộ và bột phát ở giữa các cá nhân ở trong bản này.
Chứ không có yếu tố bên ngoài tác động. Là ở tại Bản Phòng thì chúng tôi đã lên danh sách có 170 thanh niên là đàn ông. Thì có thể là tôi nói là một trong 170 người này là nguyên nhân có một người là sẽ gây ra cái vụ án này. Và tôi thì nói là không có hai đứa, hai đối tượng mà chỉ có một đối tượng thôi.
Ngay khi ban chuyên án khoanh vùng chặt hơn về các dạng đối tượng hiểm nghi.
Thì có một thông tin vô cùng đáng giá xuất hiện.
Sau đấy có một thông tin cực kỳ quan trọng.
Vào khoảng ngày 19 tháng 7 25 là phát hiện thấy có một thông tin.
Một gia đình bảo là con mình, con gái trong gia đình, hai chị em gái trong gia đình.
Vào thời điểm gần trước khi xảy ra vụ án.
Thì có đi bộ qua cái khu vực này và phát hiện một người.
Phát hiện một người đi qua, một người trong dân trong bản đi qua đấy.
Mà họ không dám nói là ai cả, họ chỉ nói cho là một người thôi.
Ban đầu họ chỉ nói một người thôi, chứ không dám nói ai, và họ rất sợ trả thù.
Với chi tiết vô cùng đáng giá là có thông tin hai chị em gái ở cùng bản.
Thông tin về việc có nhìn thấy một người trong bản đi qua hiện trường gần thời điểm xảy ra vụ án.
Vậy là những nhận định mới từ ban chuyên án kết hợp cùng thông tin từ người dân xuất hiện điểm tương đồng.
Đây có thể sẽ là một manh mối nào đó giúp ban chuyên án cởi dần từng nút thắt đang vướng mắc hay không?
Mặc dù là người ta chỉ nói như thế, nghi ngờ như thế thôi.
Chứ người ta không có một căn cứ nào để khẳng định đối tượng.
Người xuất hiện đó là thủ phạm gây án.
Nhưng với điều kiện địa hình, địa vật và toàn bộ cái hiện trường như vậy.
Thì thời điểm trước khi gây án.
Chúng tôi đã đoán, chúng tôi suy nghĩ là trước khi gây án.
Trước khi xảy ra vụ án.
Ai xuất hiện đấy sẽ là một là đối tượng hiểm nghi, đối tượng hiểm nghi chính.
Hoặc ít nhất người ta cũng sẽ nắm được, bắt được thông tin nhất định quan trọng về vụ án.
Cho nên buộc chúng tôi phải tìm cách rất thận trọng để tiếp xúc từ từ.
Bằng những cái mình công tác nghiệp vụ.
Hai nữa là kết hợp với những cái người dân.
Ai là người tin tưởng.
Bằng công tác tuyên truyền vận động.
Rồi là nắm tình hình.
Sau khi rà soát nắm tình hình.
Thì với cái kết hợp cái quá trình khám nghiệm tử thi, đánh giá cái dấu vết, đánh giá cái hung khí.
Đối tượng gây án.
thì cái đó thì đưa ra cái diện đối tượng thực hiện hành vi
Đưa ra cái diện đối tượng.

Có đưa ra mấy đối tượng trong cái hiểm nghi.
Bằng trực giác nhạy bén.
Các điều tra viên xác định tại thời điểm xảy ra vụ án.
Ai xuất hiện ở hiện trường thì có thể là đối tượng.
hoặc sẽ là nhân chứng quan trọng.
Tuy nhiên, khó khăn ở đây là.
Tuy có thể hai cô gái trong bản có nhìn thấy một người thanh niên xuất hiện gần hiện trường.
Họ cũng chỉ là những nhân chứng gián tiếp.
chứ không tận mắt nhìn thấy ai là người ra tay sát hại cả gia đình anh Thọ.
Và quan trọng hơn.
Họ không dám trực tiếp cung cấp thông tin cho cơ quan điều tra.
Vì sợ bị đối tượng trả thù.
Vụ án đi vào bế tắc lần đầu.
Vì chưa tìm ra được manh mối và chi tiết nào có giá trị.
Đến khi xuất hiện những nhân chứng.
Tuy chỉ là gián tiếp nhưng rất quan trọng.
Thì ở họ lại gặp rào cản về tâm lý.
Không dám tố cáo và cung cấp thông tin cho cơ quan điều tra.
Lúc này ban chuyên án tiếp tục đối diện với những áp lực nào?
Liệu giữa bộn bề những câu hỏi chưa tìm ra lời giải đáp.
Lực lượng điều tra sẽ tiếp tục hành trình truy tìm đối tượng của chuyên án như thế nào?
Tất cả sẽ được lý giải trong phần 2 của chương trình.
Được phát sóng trong khung giờ này tuần sau.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.